Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ra quyết định số 902 về việc tạm ngừng nhập khẩu thịt và sản phẩm thịt gia súc, gia cầm từ Brazil.
Trong quyết định, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nêu rõ, từ ngày 23 tháng 3, Việt Nam tạm ngừng nhập khẩu thịt gia súc, gia cầm của 21 nhà máy giết mổ, chế biến thịt của Brazil.
Các nhà máy này đang bị điều tra do nghi ngờ sử dụng chất có nguy cơ gây mất an toàn thực phẩm.
Bộ giao cho Cục Thú y kiểm soát chặt chẽ các lô hàng thịt và sản phẩm thịt gia súc, gia cầm đã được chuyển lên tàu, máy bay để vận chuyển từ Brazil về Việt Nam trước ngày 23 tháng 3.
Nếu phát hiện thịt và sản phẩm thịt của 21 nhà máy thì tạm ngừng kiểm dịch nhập khẩu và báo cáo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét để xử lý theo quy định.
Cục Thú y thông báo chính thức cho các cơ quan có thẩm quyền của Brazil biết để phối hợp thực hiện.
cục thú y thông báo chính thức cho các cơ quan có thẩm quyền của brazil biết để phối hợp thực hiện